trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc xoáy làm tầm nhìn xa giảm xuống từ bốn đến mười km trong mưa
gió đông bắc cấp bốn cấp năm có lúc cấp sáu giật cấp bảy cấp tám biển đậu mạnh
nhật độ tại cả hai quần đảo hoàng sa và trường sa không vượt quang hướng là hai mươi chín độ